Chia sẻ của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, Thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình Sức khỏe 365 hôm nay. Thưa bác sĩ thì đối với người bệnh đái tháo đường thì nên sử dụng carbohydrate như thế nào cho đúng cách?
Chúng ta thấy rằng là đối với một bệnh nhân mà khi chúng ta sử dụng cái carbohydrate.
Điều đầu tiên thứ nhất là chúng ta phải sử dụng cái lượng carbohydrate nó phải phù hợp.
Trong một cái chế độ ăn, khẩu phần ăn của những cái bệnh nhân đái tháo đường.
Thì cái khẩu phần về carbohydrate nó phải chiếm một cái tỷ lệ tương đối.
Theo những các hiệp hội dinh dưỡng người ta khuyến cáo.
Đó là khoảng chừng 40 cho đến 45% trong những cái nhu cầu năng lượng hàng ngày của chúng ta.
Như vậy thì cái câu hỏi đặt ra là một số bệnh nhân người ta không ăn cơm.
Người ta có thể ăn những cái thành phần khác như là bún, rồi phở hoặc là mì.
Thì chúng ta sẽ tương đương ba cái chén cơm đó sẽ tương đương với lại ba cái chén bún.
Hoặc là ba cái chén mì chẳng hạn, hoặc là ba cái ổ bánh mì nhỏ.
Hoặc là ba cái củ khoai thì chúng ta tính tương đương như vậy.
Như vậy thì rõ ràng.
Cái thành phần của carbohydrate này nó phải và phù hợp, bảo đảm cái lượng nó vừa đủ.
Cái yếu tố thứ hai, ngoài cái lượng carbohydrate ra.
Thì chúng ta còn xét đến những cái thức ăn mà chứa carbohydrate nó làm tăng cái chỉ số đường huyết sau khi mà chúng ta ăn vào.
Đối với những cái thức ăn có carbohydrate làm cái chỉ số tăng đường huyết dưới 55.
Thì chúng ta gọi là chỉ số tăng đường huyết thấp.
Thì những cái thức ăn này khi mà chúng ta ăn vào thì nó tăng từ từ.
Và nó.

Thay đổi cái đường huyết trên những bệnh nhân đái tháo đường.
Còn những cái nhóm mà thức ăn có chứa carbohydrate với cái lượng carbohydrate chỉ số tăng đường huyết trên 70.
Thì gọi là những cái nhóm chỉ số.
Làm tăng đường huyết cao.
Và những thức ăn này khi chúng ta ăn vào.
Thì lượng carbohydrate nó tăng lên nhanh ở trong máu và nó hạ thấp.
Nó tạo ra một cái sự dao động đường huyết và những cái thành phần thức ăn có chỉ số tăng đường huyết cao như vậy.
Nó làm cho cái đường huyết của ta khó kiểm soát.
Thì đó là hai cái yếu tố quan trọng khi mà chúng ta sử dụng cái thành phần thức ăn nó có chứa carbohydrate.
Bác sĩ có thể chia sẻ thêm về các loại thực phẩm mà chứa carbohydrate tốt cho sức khỏe của người bệnh tiểu đường.
Trên những một số cái sản phẩm bây giờ hiện tại trên thị trường, người ta sẽ ghi ra ở trên cái nhãn mác đó là chỉ số tăng đường huyết nó là bao nhiêu.
Thì người bệnh nhân có thể dựa vào những cái khuyến cáo ở trên cái nhãn hàng đó để lựa chọn những cái thức ăn cho phù hợp.
Cái thứ hai nữa là chúng ta dựa vào một cái số hướng dẫn về những cái thực phẩm nó chứa những cái chỉ số tăng đường huyết thấp, trung bình hoặc là cao.
Để mà chúng ta lựa chọn thức ăn cho phù hợp.
Ví dụ để đơn giản nhất là những cái thức ăn mà có chỉ số tăng đường huyết thấp thuộc về những cái nhóm rau củ quả.
Hoặc là những cái ngũ cốc mà nguyên hạt, hoặc là những một số đậu như là đậu lăng.
Thì những cái nhóm đó là chỉ số tăng đường huyết thấp và bệnh nhân có thể ăn.
Ở cái nhóm đó.
Đối với người bệnh đái tháo đường thì nên có chế độ dinh dưỡng ra sao để giữ ổn định lượng đường trong máu, thưa bác sĩ?
Thứ nhất là cái lượng carbohydrate phải phù hợp.
Cái thứ hai là thức ăn đó, cái chỉ số đường huyết, tăng đường huyết nó thấp.
Và cái thứ ba nữa, đối với những cái bệnh nhân mà đái tháo đường đang điều trị thuốc.
Trong đó có thuốc hạ đường huyết hoặc là insulin.
Thì chúng ta cần phải có sự cân đối giữa cái thức ăn có lượng carbohydrate với lại những cái thuốc đó.
Để làm sao chúng ta ngăn chặn được cái tình trạng là tăng đường huyết.
Do chúng ta sử dụng cái carbohydrate nó nhiều hơn cái lượng thuốc như là insulin.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình của ANTV hôm nay.
Hướng tới mục tiêu tầm soát, kiểm soát triệu chứng và biến chứng của các bệnh lý liên quan đến nội tiết.
Khoa nội tiết đái tháo đường Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ra đời.
Cung cấp những dịch vụ cao cấp trong khám, chẩn đoán, tư vấn và điều trị chuyên sâu.
Về bệnh lý đái tháo đường và các rối loạn nội tiết.
Với nền tảng nhân lực là đội ngũ giáo sư bác sĩ giàu kinh nghiệm.
Khoa nội tiết đái tháo đường Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thường xuyên cập nhật các phác đồ hiện đại.
Trong tư vấn chăm sóc sức khỏe và điều trị hiệu quả các bệnh nội tiết, đái tháo đường.
Ngoài ra, khoa nội tiết đái tháo đường Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Còn có các chuyên gia đầu ngành đến từ những bệnh viện hàng đầu tại Việt Nam.
Đặc biệt là sự kết hợp chặt chẽ với các chuyên gia nước ngoài.
Trong việc khám chẩn đoán điều trị và thường xuyên đào tạo nâng cao chuyên môn khám và điều trị.
Nhờ đó, khoa đã và đang thực hiện được nhiều dịch vụ khám chữa bệnh cao cấp chuyên sâu.
Trong lĩnh vực nội tiết, đái tháo đường.
Để giảm quá tải cho bệnh viện công và đáp ứng nhu cầu của người bệnh.
Được chính các chuyên gia đầu ngành, bác sĩ giàu kinh nghiệm điều trị.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh có khu điều trị nội trú dành riêng cho người bệnh đái tháo đường và các bệnh nội tiết.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình đã hết.
Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.